Cũng liên quan đến sự cố máy bay không người lái nêu trên, người phát ngôn của Tổng thống Nga, ông Dmitry Peskov đã đưa ra khẳng định là quan hệ giữa Moscow và Washington đang xấu đi.
Theo ông Peskov, quan hệ với Mỹ đang ở trong tình trạng đáng tiếc và ở mức thấp nhất sau khi Washington cáo buộc Nga làm rơi một trong những máy bay không người lái do thám của Mỹ trên Biển Đen, điều mà Bộ Quốc phòng Nga đã ngay lập tức bác bỏ.
Trong khi đó, trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình nhà nước, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng Mỹ đang phớt lờ thực tế rằng Nga đã thiết lập các hạn chế trong không phận kể từ khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Mỹ đã hoàn toàn phớt lờ một thực tế rằng sau khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt, quân đội của chúng tôi đã tuyên bố các khu vực liên quan của Biển Đen tiếp giáp với bờ biển ở một số nơi có tình trạng hạn chế cho bất kỳ máy bay nào sử dụng.
Và sự phớt lờ thực tế khách quan này cho thấy phía Mỹ.
Đang liên tục tìm kiếm một số hình thức khiêu khích để leo thang cách tiếp cận đối đầu của mình.
Phản ứng trước động thái của Nga, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, tướng Mark Milley cho rằng đây không phải là lần đầu tiên phía Nga có những hành động hung hãn như vậy.
Trước đó, đã có một số vụ việc tương tự liên quan đến Anh và một số quốc gia khác.
Một số hành vi gần đây cho thấy phía Nga đang có những hành động có xu hướng hung hăng hơn. Chúng tôi chưa hoàn thành những phân tích của mình.
Cho những lý do vì sao điều đó xảy ra, và nó không chỉ liên quan đến chúng tôi. Trước đó đã có một số sự cố liên quan tới phía Anh và những quốc gia khác.
Trước đó, quân đội Mỹ cho biết một máy bay chiến đấu của Nga đã va vào cánh cửa của một trong những máy bay không người lái của Mỹ đang bay qua Biển Đen, khiến nó rơi xuống biển.
Nga lập tức bác bỏ điều này và cho rằng máy bay của Mỹ rơi do mất kiểm soát và mất độ cao.